Một trận đấu sôi nổi, một kết quả như trong mơ đã đến với bóng đá Việt Nam tại đấu trường SEA Games 30.
Có lẽ chúng ta đã phải chờ đợi quá lâu đến với thời khắc này.
Và chiến thắng 3-0 trước đội tuyển U22 Indonesia là kết quả hoàn toàn xứng đáng với sự quả cảm của các cầu thủ.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi nhìn lại những diễn biến chính của trận đấu.
Trước đối thủ Indonesia sở hữu lối chơi giàu thể lực và tốc độ.
Huấn luyện viên Park Hang-seo tỏ ra thận trọng khi chủ động nhường phần kiểm soát bóng cho đối thủ ở những phút thi đấu đầu tiên.
Với lối chơi phòng ngự chặt, phản công nhanh, đội tuyển Việt Nam dần lấy lại thế trận và có những pha tấn công nguy hiểm.
Phút thứ 39, Asnawi xoạc bóng phạm lỗi với Đức Trinh ở cánh trái.
Từ vị trí đá phạt, Đỗ Hùng Dũng treo bóng để Văn Hậu bật cao đánh đầu tung lưới đối thủ.
Cách biệt được nhân đôi ở phút thứ 59, Tiến Linh làm tường để Hùng Dũng tung cú sút hiểm hóc đánh bại thủ môn đối phương.
Một ngày thi đấu xuất sắc của Văn Hậu khi anh có cú đúp bàn thắng cho riêng mình.
Cú đá phạt của Hoàng Đức xoáy vào góc khó khiến thủ thành Indonesia đẩy bóng ra.
Văn Hậu băng vào sút tung lưới đối thủ, ấn định chiến thắng 3-0 cho đội tuyển U22 Việt Nam.
Một kỳ SEA Games trọn vẹn khi hai tấm huy chương vàng môn bóng đá nam và nữ đều thuộc về Việt Nam.
Chúng ta thêm tin yêu và hướng đến những mục tiêu cao hơn cho bóng đá nước nhà.